8 đối tượng liên quan đến đường dây cá độ bóng đá và ghi số đề liên tỉnh với số tiền cá cược gần 10 tỷ đồng mỗi tháng vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk ra quyết định khởi tố.
Trước đó, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đồng loạt triệt phá 9 tụ điểm đánh bạc, thu giữ hơn 730 triệu đồng, 22 điện thoại di động, một iPad, một xe ô tô và một số tài liệu liên quan.
Đối tượng Đặng Công Thành giao cho Lê Tấn Hoàng đi thu phơi đề của Trần Quốc Huy, Đặng Thị Thanh Minh, Ngô Đức Tiến và một số con bạc trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, rồi chia phơi chuyển cho Nguyễn Ngọc Sơn và Lê Trường thông qua tin nhắn điện thoại, sau đó dựa vào kết quả xổ số của miền Trung và miền Bắc để trả tiền thắng thua cho các con bạc. Số tiền mỗi tháng các đối tượng cá cược là gần 10 tỷ đồng.
Còn tại Vĩnh Long, 11 đối tượng tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy vừa bị công an huyện Long Hồ.
Phối hợp cùng công an thị trấn Long Hồ bắt quả tang.
Nhận được tin báo của người dân, lực lượng công an tiến hành kiểm tra hành chính nhà của Trương Công Nghiệp Em, 40 tuổi, tại thị trấn Long Hồ, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long, thì phát hiện Nghiệp Em và 10 đối tượng tuổi từ 23 đến 44 tuổi có hộ khẩu tại các huyện Long Hồ, Mang Thít, Vũng Liêm của tỉnh Vĩnh Long và thành phố Vĩnh Long có biểu hiện nghi vấn tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua thử nhanh, phát hiện có 10 đối tượng dương tính với ma túy.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng công an còn phát hiện 5 bịch ni lông chứa tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy, nhiều dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Đặc biệt, lực lượng công an còn thu giữ tại đây hai cây mã tấu và roi điện. Hiện các đối tượng đã được đưa về cơ quan công an để tiếp tục điều tra mở rộng.
Trong một tháng, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý gần 20.000 trường hợp người điều khiển phương tiện vi phạm nồng độ cồn. Thông tin do Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cung cấp.
Cụ thể, từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 31 tháng 1, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã triển khai xử lý vi phạm theo luật phòng chống tác hại của rượu bia và Nghị định số 100/2019 của Chính phủ.
Lực lượng cảnh sát giao thông, công an các đơn vị địa phương đã phát hiện xử lý 17.386 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, phạt tiền 53 tỷ 155 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 10.695 trường hợp.
Trong đó một số địa phương có kết quả xử lý vi phạm.
Nồng độ cồn cao như Thanh Hóa, Đắk Lắk, Tây Ninh, Bắc Giang, Đồng Nai, Thành phố Hồ Chí Minh, Cà Mau, Gia Lai, Hà Nội, Bến Tre.
Đặc biệt, nhiều trường hợp vi phạm nồng độ cồn ở mức vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở như thành phố Hồ Chí Minh 264 trường hợp, Cà Mau 257 trường hợp, Kiên Giang 212 trường hợp.
Một đối tượng bị truy nã về hành vi trộm cắp tài sản vừa bị công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu phát hiện.

Đưa tin gây sốc để tăng lượng tương tác, tăng số lượng người theo dõi trên mạng xã hội.
Bởi vậy, trước tình hình dịch bệnh, mỗi người dân cần tỉnh táo để cập nhật những thông tin chính thống cũng như có biện pháp phòng ngừa hữu hiệu cho bản thân và gia đình.
được tin gây sốc để tăng lượng tương tác tăng số lượng người theo dõi trên mạng xã hội
được tin gây sốc để tăng lượng tương tác tăng số lượng người theo dõi trên mạng xã hội
Trung Quốc 491 người tử vong, Philippines một người tử vong, Hồng Kông Trung Quốc một người tử vong. Và ở Việt Nam hiện đã có 10 người mắc nCoV, trong đó hai cha con người Trung Quốc, một người đã khỏi và xuất viện, 5 công dân Việt Nam đều trở về từ Vũ Hán Trung Quốc, một người đã khỏi và xuất viện, một công dân Việt Nam là Lễ Tân có tiếp xúc gần với hai cha con người Trung Quốc đã khỏi và xuất viện, một công dân Mỹ đến Việt Nam trước đó có quá cảnh tại Vũ Hán Trung Quốc, một người tiếp xúc gần với bệnh nhân dương tính với nCoV trước đó, điều trị khỏi, 3 người đã được xuất viện. Thưa quý vị và các bạn, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh nCoV, khẩu trang trở thành mặt hàng nóng được nhiều người dân tìm mua. Lợi dụng điều này, không ít hộ kinh doanh đã ém hàng, găm hàng và đội giá. Mới đây nhất, hàng nghìn hộp khẩu trang không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa được đội an ninh công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội phối hợp cùng.

Gốc xuất xứ và hàng trăm nghìn những cái chiếc khẩu trang chưa rõ hóa đơn chứng từ. Đội quản lý thị trường số 12 và cơ quan công an quận Thanh Xuân sẽ tiến hành đấu tranh đối với các đối tượng vi phạm để xử lý nghiêm những hành vi gom hàng, vơ vét để có hành vi găm hàng, vận chuyển hàng hóa nhằm mục đích trục lợi.
Chủ lô hàng sinh năm 1993, trú tại thành phố Đà Nẵng khai nhận số hàng này được thu gom ở Đà Nẵng chuyển ra Hà Nội và dự định đưa lên Lào Cai tiêu thụ thì bị phát hiện và thu giữ.
Qua lời khai ban đầu thì chúng tôi thấy cái lô hàng này thì có dấu hiệu là thu gom từ các cái quầy thuốc cũng như là các nguồn hàng ở Việt Nam và để mà xuất sang các cái đơn vị ở nước ngoài để mà tiêu thụ và sử dụng.
Trước mắt thì các cơ quan chức năng đang phối hợp.
Để mà kiểm tra và làm rõ về cái nguồn gốc xuất xứ, từ đó là chúng tôi sẽ tiến hành xử lý theo cái quy định của pháp luật.
Trước tình hình dịch bệnh corona diễn biến phức tạp, nhu cầu mua khẩu trang y tế của người dân tăng cao, Công an quận Thanh Xuân sẽ tiếp tục kiểm tra, rà soát nhằm xử lý kịp thời các hành vi bán khẩu trang giá cao và khẩu trang không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị những thông tin truy nã tội phạm.

Hiếu, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại số nhà 478 phố Đoàn Kết, phường Ninh Phong, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Đối tượng này cao 1m70, sống mũi lõm và có sẹo chấm cách 3 cm trên sau mép phải.
Và đối tượng Nguyễn Hữu Hương, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại xã Quỳnh Thanh, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, phải nhận quyết định truy nã của Công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình về tội vi phạm các quy định về bảo vệ động vật hoang dã quý hiếm.
đối tượng này cao một m sáu mươi
1m63, sống mũi khum, dái tai trúc và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho.
Thông tin có giá trị. Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 online cập nhật đến đây là kết thúc.
Xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.